Là một tỉnh thuần nông nhưng tình trạng bỏ hoang đồng ruộng ở Nam Định trong những năm gần đây ngày càng gia tăng.
Đã đến lúc chính quyền địa phương cần có những giải pháp để giúp người nông dân làm giàu trên chính mảnh đất của mình.
Cánh đồng lúa rộng hàng chục hectare này những năm trước đây được người dân thôn Ngoại Đê.
Xã Nam Thái, huyện Nam Trực gieo cấy 100%, nhưng vụ lúa năm nay bị bỏ hoang tới phân nửa diện tích.
Theo tính toán của người dân, hiện nay thu nhập từ cây lúa rất thấp, chỉ khoảng vài trăm nghìn đồng một sào một vụ, nên nhiều người không còn thiết tha với đồng ruộng. Trong 6 tháng thì thu hoạch một sào lúa mới được có 2 tạ.
nên nhiều người không còn thiết tha với đồng ruộng
Đến lúc thu hoạch là hết khoảng 1 triệu rồi. Thế thì tự dưng là có nghĩa là cái đồng công nó rất là thấp đối với nhân dân, cho nên là nhân dân cũng không muốn cấy.
Hiện xã Nam Thái có trên 100 hectare đất bị bỏ hoang. Nguyên nhân chính là do thời tiết không thuận lợi, giá lúa thấp.
Trong khi công sức đầu tư lớn, thu nhập từ cây lúa không cao bằng những ngành nghề khác.
Vụ mùa là hầu như người ta bỏ hoang là 100%. Còn về vụ chiêm, ví dụ như cánh này là hơn 2 hecta.
Của 14 hộ dân.
Nhưng mà người ta cũng không trồng được vì đây nó là cái rốn nước, tức là nó úng không thể tiêu được.
Nên là bà con không trồng cấy.
Năm 2019, huyện Nam Trực có khoảng 700 hectare diện tích đất bị bỏ hoang.
Để hạn chế tình trạng trên, ngoài chính sách khuyến khích mạnh mẽ doanh nghiệp đầu tư vào sản xuất nông nghiệp.
Thì chuyển đổi các vùng trồng lúa kém hiệu quả sang các loại cây trồng khác có giá trị kinh tế cao hơn.
Cái diện tích bỏ ruộng thì cỏ hoang mọc là cái tàn dư để mà các cái đối tượng dịch hại.
Cư trú cư ngụ và phát sinh phát.
Triển nó gây hại trên cái diện tích lúa sau khi cấy.
Và bên cạnh đó thì là nơi trú ngụ cho chuột.
Toàn tỉnh Nam Định hiện có trên 1.800 hectare diện tích đất bị bỏ hoang không gieo cấy.
Tăng đáng kể so với con số 1.100 hectare chỉ cách đây 2 năm.
Việc nông dân bỏ ruộng ngày càng gia tăng.
Khiến các ngành chức năng cần phải nhìn nhận, cơ cấu lại cơ chế quản lý và sử dụng đất đai.
Người nông dân Nam Định rất cần chính sách tích tụ ruộng đất thuận lợi hơn.
Để hình thành các cánh đồng lớn, tập trung cơ giới hóa sản xuất.
Qua đó nâng cao hiệu quả và thu nhập.